Đầu là các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua, Công an quận 9 cho biết đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân tử vong của đôi nam nữ.
Được phát hiện trong nhà trọ tại phường Phước Long B thuộc địa bàn quận.
Trước đó chiều 22 tháng 10, vụ việc được người dân phát hiện khi cả hai nạn nhân bị mất liên lạc, gọi cửa không trả lời.
Khi mọi người bắc thang nhìn vào trong thì phát hiện nam thanh niên tử vong ở tư thế treo cổ.
Cô gái thì nằm gục trên ghế với vết bầm tím ở cổ.
Danh tính hai nạn nhân được xác định là Trần Văn Ngà, 27 tuổi, quê ở Nghệ An.
Và Phạm Thị Mai, 22 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo người dân, thời gian gần đây cả hai có mâu thuẫn chuyện tình cảm.
Đến chiều 21 tháng 10, Mai tới phòng của Ngà chơi và không thấy ra về.
Đến hôm sau thì vụ việc được phát hiện.
Còn tại Đắk Lắk, một đối tượng trộm cắp sau hơn 5 năm lẩn trốn truy nã ở nhiều tỉnh thành.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đối tượng là La Văn Danh ở xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vào tháng 12 năm 2010, trong lúc sang nhà ông Dương học có việc nhưng không có ai ở nhà.
Danh đã phá cửa thông gió, leo vào lấy trộm 8 bao cà phê khô, tổng trọng lượng 241 kg.
Sau đó hắn đưa về kho nhà mình cất giấu nhưng chưa kịp mang đi bán.
Thì bị công an thị xã Buôn Hồ phát hiện và bắt giữ cùng toàn bộ tang vật.
Trong thời gian được công an cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Thì La Văn Danh đã bỏ trốn đến các tỉnh thành như Đắk Nông, Bình Dương, Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 5 năm lẩn trốn, cuối cùng hắn đã bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Buôn Hồ phát hiện và bắt giữ.
Liên quan tới vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng làm thiêu rụi hoàn toàn 11 ngôi nhà.
Tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đến thời điểm này, chính quyền địa phương cùng với các cơ quan lực lượng chức năng.
Vẫn đang tích cực huy động mọi nguồn lực nhằm giúp đỡ hỗ trợ các hộ gia đình.
Khắc phục hậu quả, cơ bản đã ổn định cuộc sống cho người dân.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vụ cháy thiêu rụi hoàn toàn 11 ngôi nhà của người dân.
Gồm dân tộc Ngạn và dân tộc Tày xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Tại thôn Cốc Lải, xã Kim Thạch, huyện Vị Xuyên.
Nguyên nhân được xác định là do chập điện từ nhà ông Nguyễn Văn Tinh.
Rồi lan nhanh sang các hộ lân cận.
Tổng thiệt hại thống kê là hơn 5 tỷ đồng.
Hiện chính quyền huyện Vị Xuyên vẫn đang tích cực chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Huy động tối đa nguồn nhân lực tới giúp các hộ gặp nạn giải phóng mặt bằng, khuôn viên xung quanh.
Đồng thời di rời những vật dụng còn sử dụng được ra nơi an toàn.
Tỉnh Hà Giang hỗ trợ mỗi gia đình bị cháy 5 triệu đồng.
Huyện Vị Xuyên hỗ trợ trước mắt 6 triệu đồng một hộ.
Có rất nhiều các tổ chức cá nhân và các nhóm từ thiện đã trực tiếp vào tận nơi.
Để thăm hỏi tình hình và ủng hộ các hộ dân bị hỏa hoạn nhiều vật dụng nhu yếu phẩm cần thiết.
Như chăn màn, quần áo, bột giặt, gạo cùng với tiền mặt để các hộ dân an tâm.
Và đảm bảo được sinh hoạt cơ bản trong thời gian chờ dựng lại nhà.
Có thể thấy rằng một khi cháy nổ đã xảy ra sẽ gây rất nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Thời gian gần đây, những sự cố chập điện từ biển quảng cáo là nguyên nhân chính dẫn tới các vụ cháy nghiêm trọng.
Thế nhưng trên thực tế thì những tấm biển quảng cáo.
Điện tử ấy lại được lắp đặt ở khắp nơi mà không được quản lý về an toàn phòng chống cháy nổ.
Và các doanh nghiệp, người dân cũng dường như đang thờ ơ, chưa có ý thức rõ để phòng tránh.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vụ cháy lớn tại quán Royal Karaoke cao 7 tầng, nằm tại số 85G Nguyễn Khang, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Xảy ra vào tối ngày 17 tháng 9 vừa qua là ví dụ mới nhất cho hiểm họa cháy nổ xuất phát từ sự cố hộp đèn quảng cáo.
Ngọn lửa được bắt nguồn từ biển quảng cáo cao hơn 10 mét phía bên ngoài quán karaoke.
Sau đó bao trùm cả tòa nhà và thiêu dụi toàn bộ tài sản phía bên trong.
Chỉ vài ngày sau đó tại Hải Phòng cũng xảy ra một vụ cháy tương tự đã khiến quán karaoke Sao ở số nhà 180.
Đường Hai Bà Trưng, phường An Viên, quận Lê Chân bị thiêu rụi. Tôi đứng ở đây thì tôi nhìn thấy khói bốc ở cái biển. Cái đầu tiên là bốc ở cái biển, sau đó là nó cháy một ít một. Đầu tiên là cháy bé.
Sau đó là ngọn lửa là khoảng 5 phút sau là bắt đầu lan ra to ra. Và đến khoảng 10 phút sau thì cháy rừng rực cả cái biển.
Cái đầu tiên là cháy ở ngoài cái biển do là chập cháy điện gì đấy.
Thế là cháy ở cái biển xong rồi cái là nó mới vào trong nhà.
Những tấm biển quảng cáo điện tử sử dụng đèn led neon đủ kích cỡ với nhiều màu sắc sặc sỡ bắt mắt.
Thế nhưng đằng sau những ánh đèn lung linh ấy là một mớ những dây dẫn điện lộn xộn.
Biển quảng cáo điện tử chủ yếu được làm từ nhựa, meca và được lắp đặt số lượng lớn mẫu đèn led trên một diện tích nhỏ.
Nên nhiệt lượng tỏa ra và công suất điện năng cũng lớn, dễ gây ra cháy.
Thậm chí là khi trời mưa, hộp đèn không kín, nước mưa nhỏ vào cũng có thể gây chập điện.
Bảng quảng cáo có được làm bằng điện tử và treo nhiều đèn led thì nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Vì những cái biển quảng cáo mà không đảm bảo thì cơ thể sẽ rò rỉ, chập điện.
Và cháy nổ các tòa nhà và thiệt hại vào người và tài sản rất lớn.
Các cái bình quảng cáo trên địa bàn hay xảy ra các cái vụ cháy nổ do chập điện.
Thì theo tôi nghĩ là các biển quảng cáo này nên được duy tu bảo dưỡng thường xuyên.
Cơ sở quảng cáo tôi cũng thường xuyên nhờ các anh ấy đến để duy tu bảo dưỡng khoảng độ từ 6 tháng một năm bảo dưỡng là hai lần.
Từ những vụ cháy nổ liên tục xảy ra trong thời gian qua.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã tổ chức tổng kiểm tra các cơ sở có lắp biển quảng cáo.
Ở những cửa hàng, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng thời cũng tuyên truyền đến người dân không nên lắp đặt biển quảng cáo ở những nơi gần nguồn điện, nguồn nhiệt.
Vì bà Hỏa có thể ghé thăm bất cứ lúc nào.
Qua kiểm tra thì chúng tôi cũng đi sâu vào một số nội dung hướng dẫn cho chủ đầu tư cũng như chủ các cơ sở.
Thực hiện tốt các quy định phòng cháy cháy trong việc lắp đặt các biển quảng cáo.
Như là các cái biển quảng cáo thì cần phải làm bằng các vật liệu không cháy hoặc là vật liệu khó cháy.
Các hệ thống điện, bóng đèn, dây dẫn điện thì đặt ở trong các biển quảng cáo thì phải là các loại mà được kiểm định.
Đảm bảo theo các tiêu chuẩn quy định và phải được đấu nối với một cái nguồn điện riêng.
Ngoài ra thì các cái tấm biển quảng cáo này thì phải đặt làm sao mà để có chừa lại các cái vị trí để đảm bảo cái lối thoát nạn.
Khi mà có sự cố cho người ở phía trong nhà có thể thoát nạn ra được.
Cũng như là cái việc mà khi có sự cố thì xe chữa cháy.
Các cái xe thang có thể đến để tổ chức cứu nạn cứu hộ cũng như chữa cháy đạt được hiệu quả cao nhất.
Hiện nay hầu hết các loại biển quảng cáo điện tử đều do các cơ sở tư nhân nhỏ lẻ sản xuất.
Chất lượng các linh kiện chưa được kiểm định nên nguy cơ tiềm ẩn xảy ra cháy nổ từ biển quảng cáo điện tử là rất lớn.
Vì vậy, việc quản lý chất lượng của các loại biển quảng cáo điện tử cần được quan tâm đúng mức.
Và người dân cần có ý thức hơn khi sử dụng để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Lãnh đạo huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất trong trận lũ vừa qua.
Đã yêu cầu lãnh đạo các xã phải vận động đốc thúc người dân vào cuộc sản xuất ngay vụ đông để tránh đói.
Báo cáo mới nhất từ huyện Hương Khê, Hà Tĩnh thể hiện trận lũ vào trung tuần tháng 10 năm 2016 vừa qua.
Địa phương có 20 người bị thương, 9 trong số 18 xã bị ngập, bị cô lập hoàn toàn.
Diện tích lúa mùa bị ngập, hư hỏng 200 ha, cây ăn quả gồm bưởi và cam bị ngập, hư hỏng 720 ha, 106,5.
Hecta hoa màu, rau màu bị hư hỏng, 468 con gia súc, hơn 100.000 con gia cầm bị cuốn trôi.
Thiệt hại ước tính của địa phương do lũ này lên đến trên 250 tỷ đồng.
Ngay khi cơn lũ đang hoành hành, cùng với việc triển khai nhanh việc hỗ trợ không để người dân đói khát.
Hướng dẫn các đoàn cứu trợ từ khắp cả nước, kiều bào nước ngoài hỗ trợ đúng địa phương, đúng người thiệt hại, đảm bảo công bằng.
Một trong những vấn đề mà chính quyền huyện Hương Khê rốt ráo nhất là đốc thúc bà con ra đồng khôi phục sản xuất để sớm tự chủ về lương thực.
Chính quyền vùng rốn lũ Hương Khê xác định sự chia sẻ của người dân trên cả nước lúc này chỉ mang tính tức thời.
Giải quyết những khó khăn thiếu thốn mà bà con đang gặp phải không phải mang tính ổn định, lâu dài.
Vì thế, những ngày qua, chính quyền huyện Hương Khê liên tiếp có công văn, điện thoại, đôn đốc yêu cầu lãnh đạo các địa phương.
Phải kêu gọi vận động bà con tranh thủ ra đồng sản xuất hoa màu và khi thời tiết đã thuận lợi.
Vào những ngày này thì hàng vạn trái tim của đồng bào cả nước đang hướng về khúc ruột miền Trung.
Nơi bị thiệt hại hết sức nặng nề vì đợt mưa lũ vừa qua.
Cuộc sống của người dân nơi vùng lũ đi qua đã khó khăn, nay lại càng thêm vất vả hơn gấp bội.
Vâng, đúng là như vậy.
Khó, không chỉ do thiên tai mà tại Quảng Nam, người dân nơi đây cũng đang phải đối mặt với nguy cơ tái nghèo nghiêm trọng.
Khi mà người dân không có đất sản xuất.
Trước khi triển khai các dự án thủy điện, chủ đầu tư luôn cam kết rằng người dân trong vùng bị ảnh hưởng.
Sẽ được bố trí lại khu tái định cư.
Nhưng trên thực tế, sau 10 năm sống tại các khu tái định cư này, ngoài những bất cập về bố trí khu dân cư.
Thì nỗi lo lớn nhất của người dân vẫn là thiếu đất sản xuất.
thủy điện a vương
Thủy điện A Vương là một trong những công trình thủy điện lớn nhất miền Trung.
Để xây dựng thủy điện này, hơn 300 hộ dân đồng bào Cơ Tu, huyện Đông Giang.
Phải rời làng đến khu tái định cư được xây sẵn.
Đã 10 năm về nơi ở mới, cuộc sống của người dân khu tái định cư Ba Chê Ba Lanh cũng không khá giả hơn làng cũ.
Mỗi hộ gia đình được cấp chưa đầy 2 hectare đất đồi.
Do thiếu đất trồng, hầu hết người dân trong khu tái định cư phải mua gạo để lo bữa ăn từng ngày.
Bà con Cơ Tu ở đây đều mua gạo ăn nhưng thiếu tiền. Chnuih chna gạo Kăp.
Tiền thủy điện đền bù thì đã hết từ lâu.
Khó khăn lắm, mình sợ nhất là không có tiền mua gạo để mà ăn. Takang djơ̆, pơđăng ti đô ih tô, djơ̆.
Trước đây công ty thủy điện A Vương hỗ trợ gạo cho người dân các khu tái định cư kéo dài tới 42 tháng.
Chương trình hỗ trợ đã kết thúc và vấn đề giải quyết lương thực cho người dân rất khó khăn.
Bây giờ bán được con vật nuôi như con heo, con gà.
Việc đầu tiên người dân tái định cư nghĩ đến là mua gạo tích trữ.
Và tỷ lệ tái nghèo các khu tái định cư đang có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Mong nhà nước thủy điện tiếp tục hỗ trợ gạo cho người dân chúng tôi.
Nếu không thì bà con sẽ thiếu gạo ăn mất.
Để xây dựng các công trình thủy điện, tỉnh Quảng Nam đã phải di rời 1.700 hộ dân đến khu tái định cư mới.
Bố trí tái định cư và cấp đất cho dân thường tập trung tại các khu vực dốc đứng, núi đá nên không thể sản xuất được.
Tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ 15 triệu đồng cho một hectare để bà con cải tạo đất ruộng, nhưng vẫn không hiệu quả.
Hệ quả với mất đất sản xuất từ các dự án thủy điện.
Còn kéo dài. Chúng tôi cũng đã giao đất cho người dân với cái mức là 11,14 hecta bình quân trên một hộ.
Đất đai bây giờ người dân họ có cái nhu cầu tăng thêm đất ở, đất sản xuất do dân số tăng, tách hộ tăng, nhưng mà cũng chưa quy hoạch để bố trí kịp thời.
Tỷ lệ hộ nghèo miền núi ở Quảng Nam vẫn còn khá cao, chiếm gần.
Nếu bài toán đất sản xuất cho người dân trong vùng bị ảnh hưởng các dự án thủy điện không được giải quyết thì khó tránh khỏi.
Việc tái diễn tình trạng phá rừng làm nương rẫy.
Thưa quý vị, tại thôn Long Phú, huyện Quốc Oai, Hà Nội, nghề làm nhà gỗ cổ từ xưa đã không còn xa lạ với những người đam mê nhà gỗ cổ.
Nghệ nhân Đỗ Văn Phúc cùng với những nghệ nhân khác được nhắc đến bởi bàn tay khéo léo.
Họ đã thổi hồn vào những ngôi nhà cổ, xen lẫn hiện đại mà vẫn lưu giữ tái hiện đầy đủ được nét văn hóa truyền thống của mỗi địa phương, mỗi vùng miền trên cả nước.
Đây cũng là một trong những nghề thủ công tiêu biểu được lưu truyền qua bao thế hệ.
Của một vùng đất ven sông Hồng.
Tôi sinh ra vào một gia đình nghèo.
Từ lúc 9 tuổi, tôi đã phải đi quẩy than, rồi quay bếp lò rèn.
Xong khi đó thì tôi được cái nghề lò rèn đã tạo cho tôi biết mài dao, mài đục.
Biết rửa cưa, biết kéo xẻ.
Xong đến năm 1982, từ đó tôi đã phát ra và đi làm nghề thợ mộc này.
Và làm nghề nhà gỗ này.
Bố tôi rất yêu nghề và ngôi nhà tre của thời ngày xưa.
Sau khi về ông Lục Đẹo, tôi cảm thấy đó một cái sự thúc giục tôi.
Từ chỗ yêu quý nó, tôi đã trở thành một người thợ mà tôi rất đam mê.
Những ngôi nhà cổ mang nét văn hóa của từng vùng miền trên cả nước.
Chủ yếu bằng gỗ lim, gỗ mít và nhiều loại gỗ khác nhau.
Tùy theo kiến trúc mà các hoa văn nhiều hay ít.
Nhưng dù hoa văn thế nào cũng đều gắn với truyền thống, gắn với những ước vọng của người dân.
Để làm hoàn thiện một ngôi nhà cổ sẽ mất khoảng 5 đến 7 tháng, tương đương với 1.500 ngày công.
Ngoài đôi bàn tay khéo léo, người thợ phải hiểu rõ về văn hóa truyền thống xưa theo từng triều đại.
Điều này cũng dễ hiểu khi ông Phúc dành thời gian hơn 20 năm lặn lội đến hàng chục địa phương gặp các nhà văn hóa để tìm hiểu về văn hóa, các di tích lịch sử đặc biệt ở các làng cổ.
Bởi một ngôi nhà cổ không chỉ đảm bảo chiều cao, tính thẩm mỹ mà còn chứa đựng cái hồn cốt, nét văn hóa truyền thống xưa.
Cộng với sự cần cù, tỉ mỉ, tinh xảo trong từng chi tiết đã giúp ông cùng những nghệ nhân khác tạo nên hàng trăm ngôi nhà cổ ở nhiều vùng miền khác nhau, góp phần vào giữ gìn nét truyền thống văn hóa người Việt.
Tôi chỉ yêu quý nghề, tôi muốn để lại dành cái gì gì đó, để lại cho rất nhiều ngôi nhà gỗ do chính tay tôi làm ra.
Và tôi cũng muốn dạy thêm, bảo thêm và đào tạo thêm nhiều người nữa.
Đằng sau những giải thưởng, đằng sau sự yêu mến của người dân, hơn hết với ông Phúc là cái tâm của người thợ, cái tâm với việc bảo tồn các làng nghề truyền thống.
Đó cũng là điều mà nghệ nhân Đỗ Văn Phúc trải nghiệm trong suốt gần 40 năm qua.
Chia tay với ông, chúng tôi vẫn nhớ mãi tâm niệm.
Một người thợ giỏi là người biết yêu giá trị văn hóa, yêu chính những đường cưa lưỡi đục, trân trọng những giá trị truyền thống mà ông cha để lại.
Giờ sáng cùng ngày, thi thể của lái xe được cơ quan chức năng đưa ra ngoài.
Phụ xe ô tô tải chở thép Trương Văn Thanh may mắn chỉ bị thương nhẹ ở phần đầu.
Cũng trong ngày hôm qua tại khu du lịch Hàm Tiến Mũi Né.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe taxi khiến một người nước ngoài thiệt mạng.
Anh Bertrand, 40 tuổi, quốc tịch Pháp, tạm trú tại Mũi Né, điều khiển xe máy lưu thông.
Khi đến trước số nhà 147 Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra va chạm với xe taxi của hãng Mai Linh mang biển kiểm soát 60A 13139 do anh Đặng Bá Phi điều khiển lưu thông chiều ngược lại.
Vụ tai nạn đã làm anh Bertrand tử vong tại chỗ, xe máy và xe taxi bị hư hỏng.
Theo các nhân chứng cho biết, xe máy của anh Bertrand chạy vượt một xe máy cùng chiều.
Và va chạm với xe máy này đã khiến anh Bơ Chan trượt té ngã xuống đường.
Đúng lúc xe taxi chạy tới đã khiến tai nạn.

Vâng, thời gian gần đây, khu vực Hàm Tiến Mũi Né thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan tới người nước ngoài.
Cơ quan công an và chính quyền địa phương đã có nhiều biện pháp tuyên truyền xử lý.
Nhưng tình trạng người nước ngoài điều khiển xe máy vi phạm an toàn về giao thông vẫn không giảm.
Hiện nay chưa đến mùa mưa nhưng do đơn vị thi công nâng cấp mở rộng quốc lộ 24 đi qua tỉnh Quảng Ngãi.
Cẩu thả đã gây không ít khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông qua lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Ngãi.
Những chiếc ô tô mắc lầy chờ xe cứu hộ đến kéo.
Cả đoạn quốc lộ dài, bùn đóng lớp nhầy nhụa gây ách tắc giao thông.
Hơn một tháng qua, các phương tiện cơ giới phải oằn mình đi qua đoạn km 15 quốc lộ 24 thuộc xã Ba Động, huyện Ba Tơ.
Trong đó không ít ô tô bị mắc lầy, lật ngã giữa đường.
Đoạn đường này đang được đơn vị thi công nâng cấp mở rộng quốc lộ.
Tuy nhiên, đơn vị này phó mặc cho đường nhầy nhụa, lầy xình, gây mất an toàn giao thông cho người qua lại. Mưa thì sình này, nắng thì bụi vô nhà dân cũng thở không nổi. Còn mưa thì đó như vậy cái là lúng là xe đứng kéo lôi. Những cái xe nhỏ nhỏ giờ làm sao họ đi được.

Khi mùa mưa bão đang đến, nếu để kéo dài thì sự hư hại càng lớn.
Và khi bước vào mùa mưa, việc tham gia giao thông qua các đoạn đường này sẽ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Cái đường này là do Tổng cục Đường bộ làm chủ đầu tư và giao cho Ban 85 là điều hành dự án.
Tuy nhiên đây là công trình trên địa bàn của tỉnh.
Trước khi mùa mưa bão, chúng tôi đã mời đơn vị thi công, ban quản lý dự án.
Đã đến để anh lập cái kế hoạch khắc phục trong mưa bão.
Tức là những cái công trình vào mùa mưa bão thì cái điểm dừng kỹ thuật là ở đâu?
Và anh phải xử lý, cũng chuẩn bị toàn bộ các vật liệu để nếu nó sình lầy thì anh phải lắp vô.
Thì vừa rồi là chúng tôi cũng đã có văn bản nhắc nhở, nhưng thì cái đơn vị này là nó thi công rất là chậm.
Mùa mưa đang đến gần, thiết nghĩ ngành giao thông Quảng Ngãi cần siết chặt kiểm tra.
Xử lý nghiêm các đơn vị thi công gây mất an toàn giao thông trên các đoạn quốc lộ.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, sửa chữa, khắc phục các điểm hư hỏng sạt lở.
Để kịp thời đảm bảo cho các phương tiện tham gia giao thông an toàn.
Và sáng qua tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy Văn hóa Dân tộc Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức chương trình trao giải và triển lãm tranh.
Thiếu nhi vẽ tranh với chủ đề Ăn văn hóa giao thông năm 2000.
Cuộc thi được Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy.
Văn hóa Dân tộc Việt Nam triển khai từ năm 2010 đến nay và đang tiếp tục thực hiện với nội dung.
Tuyên truyền giáo dục pháp luật, trật tự an toàn giao thông và nếp sống văn hóa văn minh.
Khi tham gia giao thông trong công cộng.
Năm nay, chỉ trong 3 tháng phát động đã có trên 3.000 bức tranh từ các nhà văn hóa thiếu nhi.
Các em nhi đồng từ mọi miền đất nước gửi về.
Những cuộc thi vẽ tranh về văn hóa giao thông là cơ hội để các em thể hiện tài năng hội họa.
Quan trọng để các em nâng cao nhận thức của mình về văn hóa giao thông và an toàn giao thông.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao 10 giải A, 20 giải B, còn lại là giải C và 5 tập thể.
Có những tác phẩm ấn tượng và xuất sắc nhất.